Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã kịp thời khống chế một vụ cháy xảy ra tại một công ty gỗ ở thành phố Thuận An.
Vụ cháy xảy ra vào lúc khoảng 12 h 30 ở khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao.
Ngọn lửa bùng phát nhanh và lan sang một công ty kế bên.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Thuận An đã điều động 6 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Do có chứa nhiều gỗ nên lửa cháy mạnh, thiêu dụi một phần nhà xưởng, làm sập một phần mái.
Đến 14 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế và không còn khả năng cháy lan.